Nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo luôn luôn mải miết đi, miệt mài viết.
Mỗi năm thì ông lại xuất bản một cuốn sách cho riêng mình.
Và điều đó thì đã cho thấy là cuộc sống luôn cho ông cảm hứng để viết.
Dù là cuộc sống bộn bề nhưng cũng không ngăn nổi nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Đêm đêm trong đèn trải lòng trên những trang viết.
Cuốn Cát bụi đường xa xuất bản năm nay là cuốn sách thứ 14 của nhà văn nhà báo Khiếu Quang Bảo.
Ông mải miết đi, miệt mài viết.
Mỗi năm xuất bản một cuốn sách.
Có năm như năm ngoái, ông xuất bản hai cuốn trong hai quý.
Đó là điều bất ngờ trong giới về sức đi và bút lực của một tác giả đã ở tuổi xưa nay hiếm.
Tự thân cho cuộc sống này. Cho nên tôi có một lời tự nhủ, có hai điều không được chối bỏ, đó là Tổ quốc và thời đại ta đang sống. Nếu không làm được cái điều gì tốt đẹp hơn thì xin đừng phá hoại nó. Tôi viết chính là đang làm một cái việc gì tốt đẹp hơn cho cái thời đại ta đang sống.
Ở cuốn bút ký Cát bụi đường xa, nếu như với Hà Nội mùa cây thay lá.
Ta cảm nhận Hà Nội mỗi mùa mang một sắc, mỗi con phố nhuốm một màu.
Tất thảy bốn mùa đều để lại cho ta cảm nhận sống như mơ.
Với đi tìm câu hát lý thương nhau người ơi, đưa ta đến một vùng hồ.
Dấu tích xưa của dòng Tiêu.
Tương đã một thời vang vọng tiếng hát Trương Chi.
Làm say đắm nàng Mị Nương xinh đẹp.
Chỉ cần nơi đó có các liền anh liền chị.
Có những áo mớ bảy, mớ ba, nón ba tầm quai thao, giải yếm lụa sồi.
Những ô lục soạn, khăn đóng, áo cặp the hoa gấm.
Là giao duyên giao tình, ẩn chứa sức sống mùa xuân của con người và tạo vật.
Rồi ông cảm nhận chất phong tình trong khúc hát xoan.
Vào Bình Định xem hát bài chòi.
Qua Sơn Trà, một rừng già nằm giữa thành phố trẻ.
Để rồi tới Bạc Liêu, cái nôi đờn ca tài tử.
Có một cái thế mạnh mà tôi rất thích ở nhà văn Phiêu Quốc Bảo.
Đấy là ngôn ngữ rất là tinh tế, nhẹ nhàng.
Và người ta đọc những cái câu văn rất là trau chuốt của ông.
Thì cảm thấy cái suy nghĩ của mình nó không chỉ được ấm áp đẹp lên.
Mà nó tạo ra một cái gì đó rất dịu nhẹ.
Như một cái làn gió mát của mùa thu.
Như một chút ngọt ngào Hà Nội.
Và làm cho người ta trở nên tinh tế hơn.
Khi người viết.
Đạt tới một năng lực làm việc không biết mệt mỏi.
Ấy chính là sự mê say sáng tạo, tố chất quý trời ban.
Nếu trong tập bút ký.
Những tiếng vỗ cánh là chuyến đi nghìn dặm từ Bắc vào Nam dọc đất nước.
Qua Trường Sơn Tây Nguyên và quay về bằng đường ven biển.
Thì trong cuốn du ký Những biển đất tôi qua.
Nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Đã thực hiện cuộc hành trình vạn dặm từ đông sang tây.
Từ Nam lên Bắc.
Phần còn lại của nửa đông bán cầu.
Mà giờ đây.
Là cát bụi đường xa.
Khiếu Quang Bảo đi không chỉ trong vai lữ khách.
Mà là trải nghiệm nền văn hóa trong suốt chiều lịch sử biến động.
Mỗi nơi ông tới.
Quan sát và chiêm nghiệm.
Để rồi biểu cảm bằng ngôn ngữ văn chương.